Đã công bố bản luận tội đối với 9 bị cáo, đề nghị sau án tử hình đối với các bị cáo có hành vi đắc lực nhất trong vụ án này. Vào buổi sáng, hội đồng xét xử đã tiến hành xét hỏi hai bị cáo gồm Vì Văn Toán và Vương Văn Hùng.
Tại phiên xét hỏi, bị cáo Toán cũng thành khẩn khai nhận hành vi giết Cao Mỹ Duyên của mình cùng đồng phạm.
Trong phần xét hỏi của Viện Kiểm sát, bị cáo Vương Văn Hùng quanh co chối tội, có thái độ không hợp tác.
Nhưng không đưa ra được các chứng cứ chứng minh và bằng chứng ngoại phạm.
Hội đồng xét xử đã cho Phạm Văn Nhiệm, Lường Văn Lả đối chất tại phiên tòa.
Cả hai đối tượng đều khai rõ ràng, chi tiết và trùng khớp với bản cáo trạng về hành vi phạm tội của Vương Văn Hùng.
Bị cáo Bùi Văn Công, Bùi Thị Kim Thu vẫn tiếp tục ngoan cố, không thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Mặc dù hội đồng xét xử đã đưa ra lập luận, chứng cứ rõ ràng tất cả các hành vi phạm tội của Công cũng như các bị cáo khác.
Luật sư bảo vệ quyền cho bị hại đã nêu lên những chứng cứ tình tiết.
Đề nghị hội đồng xét xử khởi tố thêm tội danh che giấu tội phạm đối với bị cáo Bùi Thị Kim Thu.
Kết thúc phần xét hỏi, đại diện Viện Kiểm sát đã công bố bản luận tội các bị cáo.
Các bị cáo đã thông đồng gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Tội ác của các bị cáo rất dã man, gây phẫn nộ trong dư luận nhân dân.
Cụ thể, có 6 bị cáo bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án tử hình gồm Vì Văn Toán, Bùi Văn Công, Vương Văn Hùng, Lương Văn Là, Lương Văn Hùng, Phạm Văn Nhiệm.
Ba bị cáo gồm Cầm Văn Trương bị đề nghị mức án từ 8 đến 9 năm tù tội hiếp dâm, Phạm Văn Dũng 9 đến 10 năm tù tội hiếp dâm, Bùi Thị Kim Thu 2 năm 6 tháng đến 3 năm tù tội không tố giác tội phạm.
Diễn biến phiên tòa tiếp tục được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Thông tin về vụ sát hại 5 người tại Thái Nguyên.
Vào chiều ngày hôm nay 27 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Nguyên cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với Hoàng Văn Chín, sinh năm 1976, trú tại xóm Lương Bình 2, xã Sơn Phú, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên để điều tra về hành vi giết người.
Đây là đối tượng đã gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng vào dạng sáng ngày 26 tháng 12, khiến 5 người chết, một người bị thương.
Đang trong tình trạng nguy kịch tại xóm Lương Bình 2, trong đó có vợ, anh rể, cháu trai, những người họ hàng xa và hàng xóm.
Sau thời gian tập trung lực lượng truy bắt, 10 giờ sáng cùng ngày, Công an tỉnh Thái Nguyên đã khống chế và bắt giữ thành công đối tượng khi đang lẩn trốn trên đồi chè, cách hiện trường khoảng 1 km.
Quá trình dẫn giải đối tượng về trụ sở phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Nguyên, Hoàng Văn Chín thừa nhận hành vi của mình và lý giải.
Do sáng cùng ngày vợ soạn quần áo bỏ đi nên đối tượng tức giận, tát và dùng búa đánh vợ, sau đó dùng dao sát hại vợ và những người gặp trên đường bỏ đi.
Đối tượng Chín nghiện ma túy, từng sử dụng heroin, ma túy đá và vừa đi cai nghiện về cách đây mấy tháng.
Đồng thời Chín cũng cho biết mình bị mất ngủ từ tháng 5 năm hai nghìn.
Đối tượng và vụ việc sau đó được bàn giao cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên theo thẩm quyền.
Ngoài hoàn tất thủ tục để khởi tố đối tượng, đơn vị cũng.
Đã gửi mẫu nước tiểu của Hoàng Văn Chín đi giám định về ma túy.
Sau khi bị bắt giữ, Chín hoàn toàn tỉnh táo, giáo hoành kể lại hành vi của mình.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Công an các địa phương đã và đang triển khai nhiều hoạt động mạnh mẽ, trong đó có cao điểm chuyên đề về đấu tranh với tội phạm ma túy.
Mới đây nhất tại Cao Bằng tiến hành kiểm tra hành chính đối với quán Phillock Music trên địa bàn phường Sông Bằng.
Thành phố Cao Bằng, công an thành phố Cao Bằng đã phát hiện nhiều thanh niên có biểu hiện nghi sử dụng ma túy.
Khi phát hiện có lực lượng chức năng đến kiểm tra, nhiều đối tượng đã nhanh chóng tẩu tán ma túy.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời phát hiện thu giữ 15 viên nén màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Hai gói dạng lá nghi là cỏ mỹ, một số rượu ngoại và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Sau khi lập biên bản, lực lượng công an đã đưa 120 trường hợp về trụ sở để kiểm tra chất ma túy.
Tiến hành test nhanh các đối tượng trên, qua sàng lọc phát hiện có 19 đối tượng dương tính với ma túy.
Hiện công an thành phố Cao Bằng đang tiếp tục xác minh phân loại các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cần tiền tiêu xài và để sử dụng ma túy, Nguyễn Thế Hùng trú tại thành phố Vũng Tàu.
Đã ra tay cướp giật sợi dây chuyền của người đi đường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu hiện đã bắt giữ đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Vào ngày 22 tháng 12, Hùng mượn xe máy của một người quen chạy đến khu đất trống trên đường Nguyễn Hới.
Phường Nguyễn An Ninh, thành phố Vũng Tàu, rồi tháo biển số của xe để đi cướp giật tài sản.
Khoảng 11 giờ cùng ngày, phát hiện bà Vui, trú tại phường Nguyễn An Ninh đang lưu thông trên đường.
Và có đeo sợi dây chuyền vàng, đối tượng đã áp sát rồi ra tay cướp giật.
Tài sản chiếm đoạt được, Hùng nhờ người bạn mang đến một tiệm vàng để bán.
Sau khi tiếp nhận thông tin trình báo của nạn nhân, công an thành phố Vũng Tàu đã xác minh và bắt giữ được đối tượng.
Khi đang lẩn trốn tại địa bàn thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Được biết, Hùng là đối tượng từng có nhiều tiền án về các tội cướp giật và trộm cắp tài sản, vừa ra tù đầu năm 2000.
Đột nhập trộm cắp tài sản có giá trị trong đình làng, Nguyễn Viết Tuấn trú tại huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế khởi tố bắt tạm giam.
Vào ngày 30 tháng 11 năm 2019, Công an tp Huế nhận được tin báo tại đình làng Xuân Hòa, phường Hương Long, thành phố Huế.
Bị kẻ gian đột nhập lấy trộm 10 bức liễn bằng gỗ có giá trị tâm linh đối với dân làng.
Công an tp Huế nhanh chóng vào cuộc xác minh, truy xét, làm rõ vụ án.
Đến ngày 18 tháng 12 năm 2019, Công an tp Huế làm rõ, bắt giữ đối tượng Nguyễn Viết Tuấn.
và thu hồi tăng vật của vụ án.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận gây ra thêm hai vụ trộm cắp tài sản khác.
Công an tp Huế đã trưng cầu hội đồng giám định tài sản trong tố tụng hình sự.
Kết quả 12 bức liễng có giá trị 70 triệu đồng, một điện thoại có giá trị 3 triệu đồng.
Trước tình trạng tội phạm trộm cắp tài sản diễn biến ngày càng phức tạp.
Lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc điều tra xác minh.
Tại tỉnh Phú Yên thì một ổ nhóm chuyên trộm cắp xe máy trên địa bàn đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh triệt phá.
Đây là nhóm đối tượng đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn với thủ đoạn manh động và tinh vi.
Cuối tháng 11 năm 2019, trên địa bàn tỉnh Phú Yên liên tiếp xảy ra nhiều vụ mất trộm xe mô tô.
Qua công tác nắm tình hình, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên.
Đã phát hiện một nhóm đối tượng có biểu hiện bất minh về thời gian và kinh tế.
Tiến hành xác minh, các trinh sát phát hiện nhóm đối tượng này do Bùi Thế Bảo.
Trú tại xã Hòa Quang Nam, huyện Phú Hòa cầm đầu.
Đây là nhóm đối tượng đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe mô tô trên địa bàn với thủ đoạn manh động và tinh vi.

tiến hành xác minh các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phú yên liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm cắp xe mô tô trên địa bàn với thủ đoạn manh động và tinh vi